Tại Hà Giang, với mục tiêu phấn đấu hoàn thành các tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới.
6 tháng đầu năm 2017, toàn tỉnh Hà Giang đã thực hiện làm mới 36.000 mét đường bê tông nông thôn.
Với phương pháp nhà nước và nhân dân cùng làm.
Phân đấu hoàn thành 7 xã đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2015.
Thời gian qua, toàn tỉnh Hà Giang đã tổ chức được gần 700 đợt ra quân.
Với trên 59 lượt người tham gia mở mới đường.
Tu sửa nâng cấp đường giao thông nông thôn được 257 m.
Làm mới 36 mét đường bê tông nông thôn.
Giao thông thuận tiện, góp phần lớn trong việc giảm nghèo bền vững tại các xã vùng cao. Ở đây thì do địa hình cách trở, địa hình là chia cắt đồi núi nhiều, chia cắt nhiều khe suối nên là vấn đề giao thông đi lại là rất khó khăn. Nên ngoài phát triển kinh tế thì cái đầu tư thêm về cơ sở hạ tầng để nếu đầu về đường điện rồi về.
Các ngành của tỉnh và các huyện thành phố cũng đã xây dựng và phát sóng nhiều tin thời sự.
Chuyên trang, chuyên mục về chương trình nông thôn mới.
Tổ chức trên 74 buổi tuyên truyền tại các buổi họp chợ, họp thôn.
Tổ chức lắp đặt 511 pano tuyên truyền.
Cùng với đó, các huyện đã chủ động bố trí lồng ghép các nguồn lực.
Triển khai đề án hỗ trợ 1 triệu tấn xi măng để đầu tư hạ tầng nông thôn.
Và xây dựng nông thôn mới theo cơ chế nhà nước và nhân dân cùng làm.
Cái đường này thì ích lợi cho dân rất nhiều. Sau này dân có sản phẩm như là quế này, chè này, thảo quả này, thì bán thì cái đường đi lại thuận tiện thì rất là lợi cho dân. Đã có nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo.
Như tổ chức phát động, duy trì thường xuyên chương trình hành động ngày thứ bảy vì nông thôn mới.
Triển khai thực hiện được 248 mô hình phát triển kinh tế.
Xây dựng 75 phòng học, 13 nhà văn hóa thôn.
Nhân dân hiến trên 209.000 mét vuông đất.
Đóng góp trên 100.000 ngày công lao động.
Góp phần tạo hoàn thiện các tiêu chí của chương trình nông thôn mới tại Hà Giang.